evn cho biết đang cố gắng tối ưu hóa các chi phí để tiết giảm nhưng việc cân đối tài chính của tập đoàn vẫn hết sức khó khăn
do vậy năm hai nghìn hai mươi bốn cần có sự điều chỉnh chính sách về giá bán lẻ điện thì mới giải quyết được những khó khăn về tài chính của evn
theo các chuyên gia việc tăng giá điện là cần thiết
Cân đối tài chính của tập đoàn vẫn hết sức khó khăn. Do vậy, năm 2024 cần có sự điều chỉnh chính sách về giá bán lẻ điện thì mới giải quyết được những khó khăn về tài chính của EVN. Theo các chuyên gia, việc tăng giá điện là cần thiết để bù đắp lỗ, nhưng EVN.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, phương án giá bán lẻ điện bình quân trong năm 2024 vừa được Bộ Công Thương yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN triển khai xây dựng.
Vậy thì ông có dự đoán như thế nào về giá điện trong thời gian sắp tới ạ?
Nói chung xu hướng về giá cả của thế giới cũng như chúng ta là đều có xu hướng tăng.
Nhưng mà quan trọng là tăng như thế nào, tăng thời điểm nào.
Thì cái lộ trình về vấn đề tăng giá điện thì Bộ Công Thương đã trình bày với Chính phủ nhiều lần.
Và khả năng sắp tới thì một đợt tăng giá điện nữa có thể xuất hiện.
Nó có mấy lý do, một là đầu vào của điện nó tăng vào sản xuất ấy.
Cái thứ hai tức là ngành điện đang kêu lỗ 30.000 tỷ.
Thì tôi dự đoán sắp tới là có khả năng là chính phủ sẽ phê duyệt phương án là tiếp tục tăng giá điện.
Mặc dù có thể là mấy phần trăm phải không?
Nhưng mà nó cũng sẽ tác động đến toàn xã hội.
Bởi vì điện, xăng dầu, lương thực, thực phẩm là động chạm đến các gia đình toàn xã hội.
Vào cái túi tiền của người dân.
Cho nên là tôi cũng mong muốn là việc tăng giá điện.
Nó phải hợp lý, có lộ trình để doanh nghiệp người ta có thể định liệu được kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Người dân định liệu túi tiền của mình để mà tiêu, để mà tiết kiệm trong cái điều kiện khó khăn hiện nay.
Và bản thân cái ngành điện ấy là phải minh bạch, phải rõ ràng, tăng giá là tăng thế nào.
Tại sao lại tăng giá? Đúng không?
Và có hợp lý hay không? Cái đó phải tính đến.
Vâng, dù tăng giá hai lần trong năm 2023 với mức là 3% và 4,5.
EVN vẫn lỗ khi mà chi phí tài chính tăng cao.
Khiến cho tập đoàn này gặp rất là nhiều khó khăn trong việc là cân bằng tài chính.
Vậy thì ông có thể cho biết là vì sao ngành điện luôn trong tình trạng kinh doanh thua lỗ không ạ?
Chi phí về hao hụt của ngành điện sau khi mà công nghệ nó đưa vào rồi.
Thì chi phí nó phải giảm đi.
Thì chi phí chưa có gì thay đổi.
Anh em phải thấp hơn, phải không?
Để giảm bớt vào giá thành.
Cái thứ ba là ngành điện, các khâu sản xuất chuyển.
Tải bán lẻ là đều như tập trung vào một ngành EVN.
Và như thế là nó không tách bạch.
Không có sự cạnh tranh.
Phải không ạ?
Rồi sự đầu tư nước ngoài cũng rất ít.
Điện năng lượng tái tạo bây giờ phát triển rất mạnh.
Nhưng mà có lúc là như thế là điện áp mái rồi điện gió là chờ giá.
Thậm chí áp những cái giá vô lý cho người nhà sản xuất.
Trong khi đó chúng ta lại có thể đi mua điện ở nước ngoài.
Và mong rằng ngành điện.
Phải phân tách các khâu sản xuất kinh doanh bán lẻ.
Và phải có sự cạnh tranh.
Rõ ràng là trong giai đoạn mà kinh tế khó khăn như hiện nay.
Thì bất kể là nguồn chi nào tăng.
Cũng đều sẽ khiến cho người dân gặp khó khăn.
Và dễ có phản ứng.
Vậy thì theo ông là EVN cần phải có sự chuẩn bị như thế nào?
Để cho người dân có thể là đồng tình, thông cảm.
Nếu như mà giá điện tiếp tục tăng trong thời gian sắp tới ạ?
Chính là các cơ quan kiểm toán, các cơ quan đại diện cho dân.
Bảo vệ quyền lợi nhân dân phải làm.
Gọi bảo vệ người tiêu dùng.
Cục Quản lý Cạnh tranh, Kiểm toán Quốc gia.
Thậm chí kiểm toán quốc tế phải vào cuộc.
Làm nhanh, làm rõ.
Đúng sai thế nào?
Tăng 3% là hợp lý hay 2%?
Tăng quý 2 hay là quý 3 mới tăng?
Tất cả những cái đó.
Mà tôi xin nói là những cái giá của mình ấy.
Tăng vừa rồi là doanh nghiệp sản xuất ấy.
Rất khó định liệu.
Các nước người ta có lộ trình tăng giá điện.
5, 10 năm sắp tới đây.
Thế đây ập một cái cứ thế rồi các thứ nó sẽ hơi bị đột ngột.
Cái đó không ổn.
Kể cả vấn đề thu hút đầu tư nước ngoài vẫn là sản xuất trong nước.
Đó là đối với doanh nghiệp sản xuất.
Còn với người dân thì các bạn đều biết rồi.
Hiện nay chi tiêu rất khó khăn.
Sau đại dịch 2021, tất cả 2021 22 thì như thế là rất khó khăn.
Cho nên một đồng của dân chi tăng thêm cũng phải tính toán.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Và tiếp theo sẽ là một số thông tin chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Chính phủ vừa ban hành nghị định sửa đổi bổ sung một số quy định về tạm sử dụng rừng.
Theo nghị định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định phê duyệt phương án tạm sử dụng rừng.
Để thực hiện các hạng mục công trình tạm phục vụ thi công dự án lưới điện.
Để phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia cộng đồng.
Trong trường hợp diện tích rừng tạm sử dụng thuộc phạm vi.
Quản lý của chủ rừng là các đơn vị trực thuộc các bộ ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có văn bản lấy ý kiến của bộ ngành chủ quản.
Và chỉ phê duyệt khi được sự đồng ý của bộ ngành chủ quản.
Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành thông tư số 01.
Quy định chuẩn quốc gia đối với cơ sở giáo dục đại học.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 22 tháng 3.
Theo đó, chuẩn cơ sở giáo dục đại học bao gồm 6 tiêu chuẩn với 20 tiêu chí.
Tiêu chuẩn 1, tổ chức và quản trị gồm 4 tiêu chí.
Tiêu chuẩn 2, giảng viên gồm 3 tiêu chí.
Tiêu chuẩn 3, cơ sở vật chất gồm 4 tiêu chí.
Tiêu chuẩn 4, tài chính gồm 2 tiêu chí.
Tiêu chuẩn 5, tuyển sinh và đào tạo gồm 5 tiêu chí.
Tiêu chuẩn 6, nghiên cứu và đổi mới sáng tạo gồm 2 tiêu chí.
Bà Rịa Vũng Tàu vừa đón siêu tàu cao tốc Thăng Long từ thành phố Hải Phòng.
Vào bến cầu đá Vũng Tàu.
Đây là tàu cao tốc chuyên chở khách chặng Vũng Tàu Côn Đảo.
Tàu này có chiều dài hơn 77 mét, rộng hơn 9,5 mét, cao 4 tầng.
Sức chứa 1.017 khách, là tàu cao tốc lớn nhất tại Việt Nam.
Thời gian hành khách từ Vũng Tàu đi Côn Đảo.
Hoặc từ Côn Đảo về Vũng Tàu chỉ mất 3 giờ.
Theo kế hoạch, bắt đầu từ ngày 9 tháng 3.
Tàu cao tốc Thăng Long sẽ khởi hành chuyến tàu đầu tiên.
Từ bến Cầu Đá đi Côn Đảo.
Việc đưa vào khai thác tàu cao tốc đi Côn Đảo.
Sẽ giúp người dân du khách đi lại dễ dàng, nhanh chóng hơn.
Giữa đảo và đất liền, tạo điều kiện phát triển du lịch Côn Đảo.